Sau khi thăm tặng quà các hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đến thăm mô hình trồng cam của xã Y Sơn.
Theo báo cáo, hiện toàn xã mới chỉ có khoảng hơn 10 hectare trồng cam thử nghiệm.
Tuy nhiên, hiệu quả ban đầu do mô hình kinh tế này mang lại đang có nhiều tín hiệu đáng mừng.
Tôi hiện tại là có 4 hecta và tôi bắt đầu trồng từ năm 2015.
Thì qua quá trình thử nghiệm thì đến năm ngoái là năm 2017 là tôi cho bói thử.
Thì cái hiệu quả kinh tế nó bước đầu nó được khoảng 180 đến 200 triệu trên một ha.
Sau khi trồng cam mà khoảng 3 năm đến năm thứ tư bắt đầu thu hoạch.
Thì cả mức đời sống trong gia đình sẽ được nâng cao hơn.
Và cái hai nữa là khi mình làm đấy thì cái chi phí hay cái nhân công hay lượng đất của mình.
Nó cũng không cái mức độ là để mà làm hại mà nó cũng không hại đến chất đất.
Khi mình làm với những cái.
Cái mô hình này về trồng cây ăn quả này thì mang lại cái thiết thực nhất.
Thực tế hơn là trồng với một số các loại cây khác như ngô, khoai sắn ở trên đồi.
Và cái hai là cái mang tính bền vững thì dòng cái này nó bền vững hơn.
Đây là mô hình cây ăn quả có múi được tỉnh Phú Thọ và huyện Hạ Hòa nghiên cứu thực hiện.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên địa bàn từ năm hai nghìn mười.
Nhằm thực hiện mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Chúng tôi đánh giá cái đầu ra của cam thì hiện tại thì rất là ổn định.
Nhưng mà trong cái xu thế phát triển thời gian tới mà nếu chưa đánh giá cái giữa cung và cầu.
Thì có lẽ là cái điều đó nó sẽ có những cái ảnh hưởng tới mặt thị trường.
Cũng rất mong là ngành nông nghiệp chúng ta và các cơ quan chức năng của nhà nước.
Ta có tạo một cái thị trường ổn định để người dân giải quyết cái vấn đề đầu ra.
Để cho người dân ổn định và có dám nghĩ, dám làm, dám đầu tư mạnh hơn nữa.
Vào trong cái mô hình trồng cây ăn quả này và có thu nhập cho gia đình và xã hội.
Theo đánh giá của người nông dân.
Hiệu quả do mô hình trồng cam mang lại cao hơn từ 7 đến 8 lần so với trồng cây rau màu khác.
Hiện xã Y Sơn đang thử nghiệm trồng các loại như cam V2, cam lòng vàng, cam Mỹ CT 36.
Giá trung bình khi vào vụ giao động từ 25 đến 30 đồng một kg.
Có thời điểm giá cam lên đến 60 đồng một kg.
Bên cạnh đó, thị trường đầu ra của cây cam đang rất ổn định.
Do vậy, huyện Hạ Hòa phấn đấu trong những năm tới sẽ quy hoạch mở rộng diện tích trồng cam.
Cũng như có kế hoạch để phát triển các loại cây ăn quả khác.